Trước việc tiếp tục gia tăng các ca mắc covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chính quyền các địa phương, đơn vị tiếp tục triển khai quyết liệt công tác điều tra.
Truy vết, phát hiện sớm các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín.
Để kịp thời khoanh vùng cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đồng thời rà soát, đảm bảo đầy đủ vật tư y tế, các trang thiết bị sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch.
Và giả soát, kích hoạt các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Để chủ động đáp ứng tình huống dịch covid mười chín, ngày 26 tháng 8.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt phương án thành lập cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Với quy mô 1.000 giường bệnh tại khu nhà tái định cư tầng C13 DD1 phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ sở thu dung điều trị này sẽ tiếp nhận điều trị cho người bệnh covid 19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Để theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Giảm tải cho các bệnh viện, tập trung nguồn lực và đảm bảo hiệu quả công tác quản lý, điều trị các ca bệnh covid mười chín.
Mức độ lâm sàng vừa trở lên, các trường hợp có bệnh lý nền và các trường hợp khác không ảnh hưởng đến hệ thống khám.
Chữa bệnh đã được hình thành để đảm bảo duy trì hoạt động khám chữa bệnh thường xuyên mà vẫn ứng phó kịp thời với dịch covid mười chín.
Đồng thời thực hiện chuyển tuyến và xử lý người bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng vừa kích hoạt khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín tại tòa nhà A1.
Khu nhà trung cư tái định cư phường Kim Giang, khu cách ly gồm 15 tầng, công suất tiếp nhận là 500 người.
Ngày 29 tháng 8, tỉnh Bình Dương ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục với 5.414 ca, tăng 33,7% so với ngày 28 tháng 8.
Như vậy đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 104.000 ca mắc covid 19.
Trước tình hình trên thì Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương vừa ban hành kết luận cuộc họp về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có nội dung tiếp tục thực hiện kéo dài giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại các vùng đỏ.
Tiếp tục khóa chặt, đông cứng 15 phường tại thành phố Thuận An, thành phố Dị An và thị xã Tân Uyên.
Theo kế hoạch trước đó.
Các vùng đỏ tại ba đô thị lớn gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An và hai thị xã Tân Uyên, Bến Cát.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đến hết ngày 31 tháng 8 và phấn đấu kiểm soát được dịch.
Đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 9.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại khu vực này vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc covid mười chín đến nay vượt 104 trường hợp.
Kế hoạch đề ra là kiểm soát chưa đạt.
Nên Bình Dương tiếp tục giãn cách xã hội thêm 15 ngày đến hết ngày 15 tháng 9.
Tại những địa phương còn vùng đỏ, thực hiện khóa chặt, đông cứng 11 phường vùng đỏ đậm đặc với hơn 700.000 người dân.
Trong thời gian này, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương chỉ đạo các địa phương đang thuộc vùng đỏ.
Phải triển khai nhanh công tác xét nghiệm, bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Với yêu cầu khi có kết quả test nhanh, nếu phát hiện trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Thì đưa ngay đến khu điều trị mà không chờ kết quả PCR.
Các địa phương cũng cần chuẩn bị tốt về công tác hậu cần, mua sắm thuốc điều trị.
Tiếp tục phát huy kết quả điều trị về nâng tầng, phân tầng điều trị tại các bệnh viện.
Tập trung phân loại nhanh F sau khi ghi nhận để nhanh chóng tư vấn.
Điều trị kịp thời ngay tại địa phương, tránh những trường hợp chuyển nặng, chuyển viện lên tuyến trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cũng vừa ký ban hành công văn về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn tỉnh kể từ giờ ngày hôm nay 30 tháng 8 đến giờ ngày 10 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre yêu cầu các huyện, thành phố tập trung chỉ đạo và vận động người dân.
Thực hiện mạnh mẽ, quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch.
Theo đúng tinh thần đã chỉ đạo của Trung ương và của tỉnh.
Đồng thời thực hiện tốt nghị quyết 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Về các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cũng yêu cầu các sở.
Ban ngành địa phương trên toàn tỉnh thực hiện nghiêm, nhất quán theo phương châm.
Thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp theo tình hình thực tiễn tại địa phương.
Không lơ là chủ quan.
Ngoài ra, các địa phương khẩn trương triển khai xét nghiệm tầm soát F0.
Theo kế hoạch số 4940 của Ủy ban nhân dân.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như là tăng cường công tác khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân mắc COVID-19. Trong những ngày vừa qua.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp hcm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành công trình bệnh viện giã chiến thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Tại địa bàn xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m2, Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường, 200 giường.
Còn lại dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động.
Hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh gấp rút hoàn thành các công việc.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng, bàn giao cho chủ đầu tư, lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị.
Chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19, đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan.
Thi công xây dựng các hạng mục công trình, bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công.
Bên cạnh đó, bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức.
Ở mức độ cao nhất.
Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương, hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân ngay trong ngày 30 tháng 8.
Thưa quý vị, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Có hành vi phản cảm, cự cãi và lớn tiếng tại một siêu thị trên địa bàn.
Trong clip dài gần 2 phút được đăng tải trên mạng xã hội.
Người đàn ông này liên tục chỉ tay lớn tiếng với nhân viên trong siêu thị.
Và giơ thẻ thị uy, tự xưng là ban chỉ đạo quận 7. Khi bảo vệ siêu thị yêu cầu người này ra ngoài.
và không nên lớn tiếng thì tiếp tục chửi bới, thách thức, dọa gọi công an quận 7 xuống xử lý.
Tối 29 tháng 8, ông Võ Khắc Thái, bí thư quận 7 tp hcm xác nhận.
Người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 quậy ở siêu thị bị người dân đưa lên mạng xã hội.
Không nằm trong ban chỉ đạo phòng chống dịch quận 7.
Hiện công an quận 7 cũng đã vào cuộc trích xuất camera an ninh tại nơi xảy ra sự việc.
Để truy xét người đàn ông trên.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, Ủy ban Nhân dân xã Đạ Chai và xã Lát, huyện Lạc Dương.
Vừa giải tỏa nhiều công trình do các đối tượng lợi dụng mùa dịch để lấn chiếm đất rừng trên địa bàn.
Tại xã Đạ Chai, với sự giữ gìn trật tự của lực lượng công an, địa phương đã tiến hành giải tỏa công trình lấn chiếm.
Tại tiểu khu 123 thôn Tu Po, gồm một container được cải tạo thành nhà ở.
Đồng thời đoàn cũng đã tháo dỡ rào bao kẽm gai có chiều dài khoảng 161 m.
Toàn bộ thiết bị tạm giữ và đưa về huyện Lạc Dương để xử lý.
Tại xã Lát, Ủy ban nhân dân xã cũng đã giải tỏa hai chòi tôn tự phát lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Tại tiểu khu 227B và 225 với diện tích khoảng trên 20 m hai.
Hai chòi này đều không xác định được chủ sở hữu.
Lực lượng chức năng đã tháo dỡ toàn bộ hai chòi tôn tại hai vị trí trên.
Và đưa về tạm giữ tại Ủy ban nhân dân xã Lát.
Quá trình lực lượng chức năng giải tỏa, các chủ sở hữu đều vắng mặt.
Việc giải tỏa được thực hiện chặt chẽ đúng theo quy định và đảm bảo an toàn.